Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước đã có các hoạt động ý nghĩa nhằm chào mừng 74 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Sau đây là phần tổng hợp của chúng tôi. Sang thăm và chúc mừng đoàn đại biểu trạm kiểm soát xuất nhập cảnh biên.
Trong dịp này, nhiều cán bộ nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã về đền thờ Bác Hồ tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu để thắp hương, bày tỏ tấm lòng thành kính tưởng nhớ công lao vô cùng to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại đối với dân tộc ta, nhân dân ta.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức trọng thể lễ dâng hương tại đền thờ Bác Hồ ở xã Châu Thới.
Đền thờ Bác Hồ được cán bộ nhân dân huyện Vĩnh Lợi xây dựng ngay sau khi được tin Bác qua đời. Năm 1998, đền thờ Bác được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Sáng nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm Bác Hồ, báo công dâng Bác về kết quả 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và biểu dương 40 tập thể cá nhân.